Thưa quý vị, những tưởng Bộ Công an sẽ dừng lại sau vụ bắt Trịnh Văn Quyết, Chủ tịch FLC và Đỗ Anh Dũng, CEO Tập đoàn Tân Hoàng Minh.
Thế nhưng chỉ sau một tuần, đứng trước vụ việc thao túng thị trường chứng khoán.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an ra quyết định khởi tố vụ án xảy ra tại Công ty Cổ phần Chứng khoán Chí Việt.
Công ty cổ phần Louis Holding, Công ty cổ phần Louis Capital, Công ty cổ phần Louis Land và các đơn vị liên quan.
Mới nhất, cư dân mạng đã lập tức đào lại những phát ngôn được cho là đạo lý mà CEO Đỗ Thành Nhân từng nói.
Đỗ Thành Nhân và những lần nói đạo lý.
Trước đó vào tháng 9 năm 2021, đoàn thanh tra của Ủy ban Kiểm tra Chứng khoán Nhà nước đã vào cuộc thanh tra.
Kiểm tra các dấu hiệu bất thường liên quan đến cổ phiếu TTG của công ty cổ phần Louis Capital.
Tại thời điểm kiểm tra, ông Nguyễn Mai Long.
Tổng giám đốc Louis Capital nói.
Không có gì bằng các kết luận của cơ quan nhà nước, các biến động giá cổ phiếu, sức nóng nhà Louis khiến chúng tôi ngạc nhiên.
Biến động trên gây ra làn sóng tiêu cực lẫn tích cực.
Ông Long nói và khẳng định đội ngũ Louis Holdings không tham gia các vấn đề liên quan đến việc tăng giảm.
Trước đó, sau khi ông Đỗ Thành Nhân, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Louis Holdings và nhóm cổ đông liên quan tiến hành thương vụ M&A.
Công ty cổ phần đầu tư và xây dựng Trường Giang, mã chứng khoán TGG.
Tên mới của Louis Capital, trở thành tâm điểm, kéo giá cổ phiếu TGG lập đỉnh 74.800 đồng vào tháng 9 năm 2021.
Tăng 6.000% so với thị giá 1.200 đồng hồi đầu năm.
Ngoài TGG, một loạt cổ phiếu trà đá thuộc nhóm Louis bỗng chốc thành siêu cổ.
Nối nhau lập đỉnh giữa tháng 9 năm 2021 với mức tăng từ 150 đến 600% so với hồi đầu năm.
Như BI, Louis Lines, APG, chứng khoán APG, AGM, xuất nhập khẩu An Giang, SMT.
Semtel, TDH, Thủ Đức House, DDV, Jobs, Vinachem, VKC, Cáp Nhựa Vĩnh Khánh.
Ông Long chia sẻ tại thời điểm tháng 9 năm 2021.
Chúng tôi mong muốn nhà đầu tư ra quyết định đầu tư cẩn trọng và thông thái.
TGG gần đây cũng đã đề nghị Ủy ban chứng khoán trong chức năng quyền hạn làm rõ các dư luận về thao túng giá.
Tránh thông tin gây nhiễu ảnh hưởng đến tâm lý các nhà đầu tư và hoạt động của các doanh nghiệp đang niêm yết.
Cũng tại thời điểm đó, ông Đỗ Thành Nhân chia sẻ với những nhà đầu tư fan cuồng của Louis Holding.
Trong nhóm kín.
Nếu bạn cho chạy đua thi thố với tiểu nhân thì bạn muốn thắng, thua hay hòa?
Nếu bạn thắng, bạn hơn cả tiểu nhân.
Nếu bạn thua thì bạn không bằng tiểu nhân.
Còn nếu bạn hòa, bạn không khác gì tiểu nhân.
Thôi thì buông xả đi, đừng tranh luận với thế giới khác nữa các bạn nhé.
Quân tử chỉ chứng minh bằng hành động, nói được làm được.
Nhanh chóng sau đó, vào tháng 10 năm 2022.
Ông Đỗ Thành Nhân lặng lẽ bán ra một loạt cổ phiếu ở các doanh nghiệp đã thâu tóm trước đó.
Động thái này khiến loạt cổ phiếu họ Louis.
Lao dốc, nhà đầu tư không kịp trở tay.
Mức biến động sâu nhất đến từ mã cổ phiếu BII của Louis Land khi đánh mất 60% giá trị.
VKC của công ty cổ phần cáp nhựa Vĩnh Khánh giảm hơn 50%.
TGG của Louis Capital giảm gần 45%.
APG của công ty cổ phần chứng khoán APG giảm gần 40%.
AMT của công ty cổ phần Semtel và DDV của công ty cổ phần DAPS Vinachem cũng đồng loạt giảm 27%.
Đỗ Thành Nhân liền viết tâm thư gửi nhà đầu tư.
Nhìn tài khoản mọi người bay hơi mỗi ngày mà lòng tôi đau xót.
Ông Đỗ Thành Nhân thông báo sẽ xóa nhóm kín trên mạng xã hội Facebook để tập trung phát triển doanh nghiệp.
Ông Nhân chia sẻ.
Tôi đã và đang cố gắng với tất cả cổ đông để tái cấu trúc một doanh nghiệp rất khó khăn như BII.
Để giờ có tài sản cố định và core business rõ ràng.
Tôi hoàn toàn không vẽ ra để lấy niềm tin từ mọi người.
Các nhà đầu tư có thể kiểm chứng việc này qua kết quả kinh doanh từ năm 2021 của Louis Land.
Nói về thị trường chứng khoán, Đỗ Thành Nhân cho biết.
Bản thân chỉ là nhà đầu tư F chứ không phải dân tài chính.
Thị trường chứng khoán đơn giản là nơi nhiều người góp gạo thổi cơm chung.
Những cổ đông tham gia vào doanh nghiệp góp phần giúp doanh nghiệp đó có tài chính mạnh hơn.
Để phát triển và mở rộng quy mô sản xuất kinh doanh.
Từ đó kết quả kinh doanh cải thiện và tất cả đều được hưởng lợi.
Ông Nhân cho biết.
Tôi hoàn toàn không biết thị trường chứng khoán là những con số nhảy múa khốc liệt.
Mỗi ngày nhìn tài khoản mọi người bay hơi mà lòng tôi đau xót.
Đỗ Thành Nhân cũng chân tình, việc mua lại doanh nghiệp nào cũng chỉ mong chú tâm làm cho doanh nghiệp đó hoạt động tốt hơn.
Với hy vọng tạo nên hệ sinh thái vững mạnh.
Mục tiêu hướng đến là kiếm tiền từ việc bán cổ phần cho các quỹ nước ngoài với số lượng lớn.
Chứ không chủ trương mua bán cổ phiếu trên sàn.
Ông Nhân chia sẻ.
Có lẽ sự chân chất của một nông dân như tôi không phù hợp với thị trường khốc liệt này.
Nên sau khi lời chia sẻ cuối cùng này.
Tôi sẽ xóa group Louis Family để tập trung vào công việc chính của tôi là phát triển doanh nghiệp.
Kết quả kinh doanh và thời gian sẽ trả lời tất cả.
Đỗ Thành Nhân thực sự được dư luận chú ý đến bằng dòng trạng thái trên trang Facebook cá nhân ngày 30 tháng 8 năm 2020.
Sau khi vừa tổ chức đại hội cổ đông công ty Louis Land.
Hôm nay đại hội cổ đông BII, đặt lệnh hôm nay, lưu lại ngày mai.
Ngày này năm sau để Facebook nhắc lại, ngày BII bắt đầu từ đáy, 30 tháng 8 năm 2021, đáy 15.
Tuy nhiên, đóng cửa phiên 20 tháng 4, cổ phiếu BI chỉ còn 7.500 đồng một cổ phiếu.
Sau 3 phiên giảm sàn liên tiếp.
Louis Land được thành lập năm 2008 với tên gọi Công ty Bảo Thư và được Đỗ Thành Nhân mua lại.
Rồi đổi tên và tân trang lại trước khi trở thành hàng nóng trên thị trường thời gian qua. Đỗ Thành Nhân và những ai sẽ bị đưa ra ánh sáng.
Ngày 20 tháng 4 năm 2022, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an ra quyết định khởi tố vụ án.
Thao túng thị trường chứng khoán xảy ra tại Công ty Cổ phần Chứng khoán Chí Việt.
Công ty cổ phần Louis Holdings, Công ty cổ phần Louis Capital, Công ty cổ phần Louis Land.
Và các đơn vị liên quan.
Đồng thời, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an ra quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét đối với 4 cá nhân về tội thao túng thị trường chứng khoán.
Theo quy định tại Điều 211 Bộ Luật Hình sự, gồm Đỗ Thành Nhân, Chủ tịch Công ty Cổ phần Louis Holdings.
Thành viên hội đồng quản trị Công ty cổ phần Louis Capital, Công ty cổ phần Louis Land.
Trịnh Thị Thúy Linh, giám đốc hành chính công ty cổ phần Louis Holding, Đỗ Đức Nam.
Tổng giám đốc Công ty Cổ phần Chứng khoán Trí Việt và Lê Thị Thùy Liên.
Nhân viên dịch vụ tài chính Công ty Cổ phần Chứng khoán Chí Việt.
Cơ quan điều tra xác định trong thời gian từ ngày 4 tháng 1 năm 2021 đến ngày 6 tháng 10 năm 2021.
Đỗ Thành Nhân, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Louis Holding.
Thành viên hội đồng quản trị Công ty cổ phần Louis Capital, Công ty cổ phần Louis Land.
Thông đồng với Đỗ Đức Nam, Tổng giám đốc Công ty Cổ phần Chứng khoán Chí Việt.
Và các đối tượng khác sử dụng nhiều tài khoản giao dịch chứng khoán thực hiện việc mua, bán.
Và lôi kéo người khác mua bán chứng khoán để thao túng giá cổ phiếu của công ty cổ phần Louis Capital, mã TGG.
Công ty cổ phần Louis Land mã BI và các mã chứng khoán khác trái quy định pháp luật, thu lợi bất chính hàng trăm tỷ đồng.
Ông Đỗ Thành Nhân sinh năm 1981 ở An Giang, là lãnh đạo chủ chốt trong hệ sinh thái Louis Holdings.
Doanh nghiệp thành lập năm 2012 với tên gọi ban đầu là sản xuất xuất nhập khẩu núi xanh Long An.
Vốn điều lệ khoảng 650 tỷ đồng. Công ty này từng là đơn vị xuất khẩu gạo lớn nhất tỉnh An Giang.
Sau đó doanh nghiệp này đổi sang nhiều tên gọi khác Louis Rice, Louis Agro.
Trước khi trở thành Louis Holding và đặt trụ sở tại thành phố Hồ Chí Minh.
Trên thị trường chứng khoán, nhóm doanh nghiệp có liên quan tới hệ sinh thái Louis Holdings.
Từng gây xáo động thị trường hồi cuối năm 2021 với đà tăng tốc giảm sâu và từng bị đặt câu hỏi về việc thao túng giá cổ phiếu.
Tuy nhiên, nhà lãnh đạo Louis Holdings nhiều lần khẳng định không có chủ trương tác động lên giá cổ phiếu.
Ngày 16 tháng 9 năm 2021, công ty cổ phần Louis Capital gửi công văn cho Ủy ban Chứng khoán Nhà nước.
Trần tình doanh nghiệp này không thực hiện bất cứ hành vi nào để tác động về giá cổ phiếu hoặc thao túng thị trường chứng khoán.
Cùng ngày, khi nêu quan điểm về cáo buộc thao túng giá cổ phiếu, ông Đỗ Thành Nhân nói.
Vàng thật không sợ lửa. Trước khi bị bắt tạm giam, ông Đỗ Thành Nhân cũng từng gây chú ý trong thời gian ngắn.
Louis Holding liên tiếp thâu tóm 3 công ty niêm yết trên sàn chứng khoán.
Ông Nhân được biết đến là doanh nhân khởi nghiệp từ nền tảng buôn và xuất khẩu lúa gạo.
Giai đoạn 2016-2020, Louis Holding nhanh chóng mở rộng khi liên tục nâng quy mô đầu tư mới và thâu tóm các nhà máy gạo khác.
Sau đó Louis Holding bắt đầu xuất hiện thường xuyên hơn trong giới tài chính.
Từ việc huy động vốn thông qua phát hành trái phiếu đến thâu tóm nhiều công ty niêm yết trên sàn chứng khoán.
Điển hình là việc doanh nghiệp có kế hoạch chi 200 tỷ đồng để mua cổ phần.
Công ty chứng khoán APG chi 100 tỷ góp vốn vào công ty quản lý và khai thác tài sản Louis AMC.
tỷ đồng đầu tư dự án du lịch nghỉ dưỡng ao rời Suối Tiên.
Ngoài ra, Louis Holding còn thương lượng mua lại hơn 51% cổ phần xuất nhập khẩu An Giang từ nhóm Nguyễn Kim Group.
Ngoài những phi vụ thâu tóm trên, các cổ phiếu nhóm Louis của ông Đỗ Thành Nhân.
Còn nhiều lần bị Ủy ban chứng khoán ra quyết định xử phạt hành chính đối với các sai phạm liên quan.
Như phạt Louis Holding hơn 161 triệu đồng do giao dịch vượt quá giá trị đăng ký.
Và đình chỉ giao dịch chứng khoán 2 tháng.
Hồi tháng 1 năm 2022, Louis Capital cũng bị xử phạt 232,5 triệu đồng.
Với hàng loạt lỗi như vi phạm công bố thông tin về các tài liệu giải trình.
Ngày chốt danh sách cổ đông, báo cáo ngày trở thành cổ đông lớn một số cá nhân.
Những tưởng chỉ có những thánh giang hổ mạng mới lên mạng xã hội giao giảng đạo đức.
Ấy thế, những doanh nhân hay CEO nổi tiếng cũng sử dụng đạo lý để răn dạy người khác.
Không thể chấp nhận câu nói, nhìn tài khoản mọi người bay hơi mỗi ngày mà lòng tôi đau xót.
Trong khi chính doanh nhân này lại là nhân tố chính thao túng thị trường chứng khoán.
Có lẽ vàng thật không sợ lửa và sự thật cuối cùng cũng sẽ được vạch trần, phải không thưa quý vị?
Năm nay sẽ là năm của những chủ tịch lớn vướng vòng lao lý.
Còn những ai làm ăn bất minh sẽ tiếp tục bị Bộ Công an sờ gáy.
Chúng tôi sẽ liên tục cập nhật và gửi đến quý vị.
Xin chào và hẹn gặp lại ở những video tiếp theo.